Nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng thành phố Đà Nẵng, 29 tháng 3 năm 1975, 29 tháng 3 năm 2000.
Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng đã tổ chức triển lãm mỹ thuật đương đại với chủ đề Chiếc cầu Bridge.
Hoạt động này nhằm tăng cường tình hữu nghị, hợp tác quốc tế.
Đóng góp vào những thành tiệu của thành phố Đà Nẵng trên lĩnh vực ngoại giao văn hóa.
Triển lãm giới thiệu đến công chúng yêu nghệ thuật 35 tác phẩm hội họa và sắp đặt đa phương tiện đặc sắc.
Do nghệ sĩ điêu khắc và sắp đặt người Mỹ Mark Copper và họa sĩ Việt kiều Pháp Vũ Trọng Thuấn sáng tác.
Nghệ sĩ Mark Cooper hiện sống và hoạt động nghệ thuật tại Boston, Massachusetts, Mỹ.
Ông được thế giới biết đến với những tác phẩm sắp đặt tại điểm quy mô lớn.
Ông đã thực hiện nhiều triển lãm tại nhiều bảo tàng lớn trên thế giới và hơn 100 triển lãm cá nhân và nhóm quốc tế khác.
Còn họa sĩ Vũ Trọng Thuấn, sau một thời gian định cư tại Pháp.
Ông đã trở về Việt Nam và chọn Đà Nẵng là quê hương thứ hai để thực hiện niềm đam mê nghệ thuật của mình.
Ông là một họa sĩ có nhiều đóng góp cho sự phát triển mỹ thuật tại thành phố Đà Nẵng.
Và được giới nghệ thuật biết đến với những tác phẩm hội họa trừu tượng cỡ lớn bằng chất liệu sơn mài.
Triển lãm diễn ra trong một tháng, bắt đầu từ ngày 20 tháng 3 và kết thúc vào ngày 20 tháng 4.